Đại hội Đảng bộ tỉnh Hải Dương khóa 17, nhiệm kỳ 2020-2025 chính thức khai mạc với sự tham dự của 350 đại biểu.
Đại diện cho hơn 10 vạn đảng viên trong đảng bộ.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hải Dương lần thứ 17 có nhiệm vụ tổng kết thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16.
Kiểm điểm đánh giá đúng tình hình và những thành tựu, kết quả đạt được, những hạn chế yếu kém, nguyên nhân.
Từ đó rút ra những kinh nghiệm lãnh đạo chỉ đạo, đồng thời đề ra phương hướng, các giải pháp cụ thể.
Nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ của Đảng bộ tỉnh trong nhiệm kỳ tới.
Với mục tiêu tổng quát, tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của Đảng bộ, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị, phát huy dân chủ, ý chí, khát vọng.
Sức mạnh đại đoàn kết toàn dân, đẩy mạnh đổi mới sáng tạo, ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ.
Huy động và sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực, khai thác phát huy tối đa tiềm năng, lợi thế, vị trí địa lý.
Di sản văn hóa, bản sắc con người xứ Đông để phát triển nhanh và bền vững.
Phấn đấu đến năm 2025 là tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại.
Năm 2030 là tỉnh công nghiệp hiện đại, tạo nền tảng để Hải Dương sớm trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.